Trước đây, từ lúc chỉ có một vài người đến nuôi bắt cá để mưu sinh hàng ngày tại hồ thủy điện Sê San 4.
Thì đến nay, nơi đây đã trở thành một làng chài nhộn nhịp nằm giữa vùng cao nguyên đầy nắng và gió.
Mời quý vị khán giả cùng đến thăm địa điểm này qua những hình ảnh sau đây.
Từ bờ sông Sê San, xã Iao, huyện Iagrai, Gia Lai, trên chiếc thuyền sắt độ chế kiểu miền núi.
Chúng tôi bắt đầu hành trình đến với làng trài giữa lưng chừng núi.
Sau chừng 45 phút lênh đênh trên mặt hồ thủy điện Sê San 4.
Chúng tôi đã đến được những ngôi nhà nổi giữa lòng sông, có gần 30 hộ dân sinh sống bằng nghề nuôi và đánh bắt cá.
Không hẹn mà gặp, hơn 8 năm qua, 29 hộ dân với trên 90 nhân khẩu là những hộ dân từ những vùng đất khó như An Giang, Cà Mau.
Cùng tìm đến bến sông Sê San, để rồi dần hình thành nên một ngôi làng lênh đênh giữa lòng sông trên vùng đất Ba Gian đầy nắng và gió.
Được thiên nhiên ưu đãi, ngoài việc tranh thủ đánh bắt cá trên sông mỗi ngày.
Thì xung quanh nhà bè, người dân còn nuôi thêm cá lồng với nhiều loại như cá chấm, riêu hồng.
Thác lác, cá lăng.
So với quê thì ở đây dễ sống hơn ở quê nhiều. Vì ở quê thì đi bằng mướn bằng thuê không à, khó sống lắm. Giờ lên tới trên đây thì đi mần tự mình mần được thì dễ kiếm tiền hơn ở dưới. Suốt thời gian lênh đênh mưu sinh trên dòng sông, nhiều người dân tạm cư nơi đây nay đã được chính quyền tỉnh Gia Lai tạo điều kiện cho các hộ dân về đất.
Mỗi hộ được cấp 400 m hai đất và 50 triệu đồng để xây dựng nhà ở.
Niềm vui ấy này đã trở thành vô bờ đối với những hộ dân mưu sinh trên vùng sông nước.
Từ việc đánh bắt cá và nuôi cá mang lại hiệu quả, những căn tròi cũ này đã được các hộ đầu tư thêm nhiều loại vật liệu kiên cố.
Dựng lại những căn nhà nổi thêm chắc chắn, thoáng rộng để đón thêm nhiều người tìm đến với làng trài giữa sông nước Tây Nguyên.